Công an tỉnh Nghệ An đã bắt được Đình Khương Linh, trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh, nghi can gây ra vụ cướp tại phòng giao dịch Ngân hàng Công thương Việt Nam Vietinbank chi nhánh thị xã Cửa Lò.
Vào chiều ngày 1 tháng 2, đối tượng đi xe máy bịt mặt xông vào phòng giao dịch, sử dụng hung khí là dao nhọn và một vật nghi là lựu đạn, đe dọa uy hiếp nhân viên và cướp đi số tiền 46 triệu đồng, sau đó nhanh chóng bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận do tham gia đánh bạc trên mạng nợ nần, túng quẫn nên đã cướp ngân hàng để lấy tiền trả nợ.
Được biết, đây là đối tượng đã có hai tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng tại Nghệ An, Công an huyện Yên Thành phối hợp với các đơn vị liên quan vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng mua bán 48.000 viên ma túy tổng hợp.
Cầm đầu đường dây này là Trần Thị Lan, chú tại huyện Diễn Châu.
Vào chiều ngày 2 tháng 2 tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Trần Thị Lan và Nguyễn Thị Truyền, trú tại huyện Quế Phong vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 48.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Hiện ban chuyên án đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án để xử lý theo quy định.
Đưa ra thông tin gian dối cần tiền đáo hạn ngân hàng cho khách hàng.
Nguyễn Văn Tồn trú tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum đã vay hơn 14 tỷ đồng của nhiều người rồi chiếm đoạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Văn Tồn để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, sau nhiều năm vay tiền không có khả năng trả nợ, năm 2022, Tồn là phó trưởng phòng giao dịch của một ngân hàng đã đưa ra thông tin gian dối là cần tiền đáo hạn ngân hàng cho khách hàng.
Do tin tưởng nên nhiều người đã cho Tồn vay.
Hơn 14 tỷ đồng. Thế nhưng sau khi nhận tiền, Tốn đã sử dụng để trả nợ cho người khác và tiêu dùng cá nhân.